Thưa quý vị khán giả, Việt Nam và Azerbaijan chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 23 tháng 9 năm 1992.
Trước đó, hai nước đã có mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp do Chủ tịch Hồ Chí Minh và cố Tổng thống Azerbaijan Heydar Aliyev dày công vun đắp từ những năm 50 và 60 của thế kỷ trước.
nhưng trong thực tế hai nước đã có mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp do chủ tịch hồ chí minh và cố tổng thống azerbaijan haydar aliyev dày công vun đắp từ những năm năm mươi và sáu mươi của thế kỷ trước
2017 vừa qua đã đánh dấu mốc tròn 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Azerbaijan.
Dấu mốc này không chỉ là cơ hội để Việt Nam và Azerbaijan nhìn lại chặng đường 1/4 thế kỷ đầy tự hào với nhiều thành tựu.
Mà còn là dịp để tiếp tục khai thác những tiềm năng giữa hai nước, để tiếp tục đưa mối quan hệ song phương lên một tầm cao mới. 2017 marked the 25th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Vietnam and Azerbaijan. This
Milestone is not only an opportunity for the two countries to look back on a quarter of a.
Century full of positive achievements, but also a chance to continue exploiting the potential of both sides, to continue bringing the bilateral relationship to a new height. Đối với nhiều người dân Việt Nam, Azerbaijan dường như vẫn còn là một cái tên xa lạ.
Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Azerbaijan tại Việt Nam.
Để hiểu rõ hơn về đất nước, con người Azerbaijan cũng như mối quan hệ truyền thống tốt đẹp của hai quốc gia.
tiếp theo như thường lệ sẽ là câu chuyện của những người con đang sinh sống và làm việc ở xa tổ quốc trong tiểu mục chuyện xa xứ
Tiếp theo như thường lệ sẽ là câu chuyện của những người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc trong tiểu mục Chuyện xa xứ. Following, as usual, will be.
Vietnamese expatriates living and working far away from their homeland in the Far From Home section. Và cuối cùng là tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của du học sinh Việt Nam tại các quốc gia trên thế giới gửi tới người thân và gia đình. And finally, the Sending
Home section featuring messages by Vietnamese students in countries around the world to their relatives at home will wrap up our program today.
đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước cộng hòa azerbaijan tại việt nam
đại sứ anak lachin oglu imanov sinh ngày mười bốn tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm tại baku azerbaijan

ông đã chạy qua nhiều vị trí quan trọng như bí thư thứ hai bí thư thứ nhất đại sứ quán cộng hòa azerbaijan tại liên bang nga
bí thư thứ nhất tham tán đại sứ quán cộng hòa azerbaijan tại cộng hòa hungary
cùng nhiều vị trí quan trọng khác trong bộ kinh tế đối ngoại bộ ngoại giao azerbaijan

Đoàn kết, thống nhất trong khu vực. Việt Nam đang ngày càng hoàn.
azerbaijan có thể là đ em gặp quá nhiều người nào trong cuộc đời của quý vị
Tộc, tôn giáo, chăm lo cho đồng bào dân tộc và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
và tôi cũng đều nghe ra nhiều chuyện mới
nhưng bởi vì nhiều người dân việt đã đề cập về quý vị

Hai bên có cơ hội tìm hiểu sâu và toàn diện về tình hình tiềm năng hợp tác.

có kết hợp rất tốt với việt nam
thật ra azerbaijan đã tự nhiên
Và vừa của Nhật Bản cho biết Việt Nam.
Một trong những điểm đến.
Trong kế hoạch đầu tư của mình. Hiện Nhật Bản là.
và sau tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức
Thương mại giữa hai nước liên tục phát triển, đặc biệt.
Nhật Bản cũng là một trong 10 nước đối tác còn lại của TPP cũ đã.
ngoại truyền từ nguồn nguồn và nguồn
Với những thế mạnh và lợi thế đã đạt.
Được trong những năm qua, đối thoại.
Việt Nam Nhật Bản sẽ giúp thúc.

Nữa trong thời gian tới. Tại Hà.
Nội Hiệp hội Thương mại.

Và chính phủ Hoa Kỳ đã tổ chức hội.
Thảo thực thi quyền sở hữu.

Đại sứ Mỹ Creighton.
Pride nhấn mạnh tầm.
Quan trọng của.
Giữa Hoa Kỳ và.
Việt Nam.
Các hoạt động thực thi quyền.

vậy những gì là kế hoạch của ông để đưa azerbaijan đến gần với người việt nam
vâng quốc tế tự nhiên của azerbaijan được phát triển vào năm một nghìn chín trăm mười tám
azerbaijan đã tự nhiên vào ngày hai mươi tám tháng tám năm một nghìn chín trăm mười tám

thật ra trong đất nước tôi những người có quyền tham gia các quyền khác vào năm hai nghìn mười chín
Tăng gấp 5 lần so với năm 2012. Thưa quý vị khán giả, quý vị vừa theo dõi những thông tin.
thậm chí trong năm hai nghìn mười chín các bạn có thể tưởng tượng ra
Tiểu mục Chuyện Việt Nam và cùng.
một đứa đứa có quyền tham gia chỉ vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi một nghìn chín trăm bảy mươi
Lachin Oglu Inmanov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Azerbaijan tại Việt Nam.
Gentlemen, you have watched the highlights of the past week. Immediately afterwards, we invite you to the Vietnamese.
Story section with newscaster Thuy Quynh, who will have a.
Discussion with Anar Lachin Oglu Imanov.
nhưng thực tế kỷ niệm của việt nam và hồ chí minh

The country. So.
Infrastructure of the countries.
Factories, so economy is.
Actively developing, mostly the.
Population are Muslims.
Considered as a part of European civilization.
gặp hồ chí minh trong năm một nghìn chín trăm năm mươi chín
Of different civilizations. We pay a big.
được hợp lý với nền kinh tế năng lượng của hàn quốc
Can see that the country is really one of the most developing.
trong thời gian rất khó khăn của quốc gia
Of independent of republic. So what your plans to bring
Azerbaijan closer to Vietnamese people?
Azerbaijan Democratic Republic is a
Established in 1918. Azerbaijan, its
On 28th of May 1918. It was a first.
Parliamentary Democratic Republic in.
Whole Muslim world. We had a division of powers.

Was able to ensure the human rights. By the way, the women in

Women got a right to vote.
nói chung ông ấy cũng rất quan tâm đến hỗn hợp giữa quốc gia và người việt nam

In our history. As I know that entering a new state, the two
Countries established diplomatic ties in 1992, but in fact the history of Vietnam.
And Azerbaijan diplomatic relationship.
Was begun before that time. You're right. Even though we officially
vậy anh nghĩ học học là một văn hóa có thể trong các tình huống bản thân của chúng ta không
học học là một trong những văn hóa có thể

và chúng ta rất tự hào như quốc gia azarbaizhan
chúng ta rất tự hào để cho những người việt nam trẻ học ở quốc gia này một cơ hội

thậm chí cho những người việt nam
Leading a big Soviet delegation.
quốc gia azarbaizhan đề nghị cho những người việt nam
học ở các trường hợp khác của azarbaizhan
đặc biệt là các trường hợp khác của azarbaizhan
The specialist of many other different spheres. So you mean that education it's a potential.

Education, one of the potential sectors we traditionally have.
Very good relationship and we are.

To give chance to young Vietnamese.
chủ tịch hồ chí minh được xây dựng vào năm hai nghìn mười ba tức là năm năm
và để tôi nói cho các bạn biết trong năm năm này nhiều chuyện đã được xảy ra và nhiều chuyện sẽ được xảy ra
đầu tiên đã được xây dựng các tổ chức khác nhau
những tổ chức có thể giúp đỡ các cộng đồng bilateral
That. So what do you do in the future to enhance our bilateral relations? Actually, our embassy was established.
cộng đồng công nghiệp công nghiệp công nghiệp và công nghiệp kinh tế
cộng đồng chính phủ giữa các cộng đồng chính phủ tôi có thể nói là nó là một phương tiến tuyệt vời
chúng tôi có được sự giải trí việc gặp nhau của các quốc gia khác nhau
chính phủ của azarbaycan đã gặp việt nam vào năm hai nghìn mười bốn
2014 with state visit, and then President of Vietnam visited Azerbaijan in 2015 with official.

chúng tôi đã gặp nhiều người giải trí khác nhau

chúng tôi mong rằng trong thời gian sắp tới chúng ta sẽ thấy sự hợp tác của cả hai nước cũng đang phát triển hoạt động
In the character of Vietnamese people, Vietnamese people first never forget a good.
như tôi đã nói năm năm rồi
Those nations who truly value friendship, and friendship can open many doors in your country. At the first days, it was amazing experience as a people who met me just first time worked, were very much interested to help me. What about the Vietnamese cuisine? Do you like this? Amazing, of course. Of course. I think that Vietnamese cuisine is one of the best in the world. Amazing. I just worry about one thing, that there is no Vietnamese restaurants in Azerbaijan. So what I will do after leaving your country back home, this is a big question. Yeah, but yeah, food here amazing, and the most what I like is a seafood hot pot. Is it? And many other things.
tôi có nhiều câu chuyện tuyệt vời
To bring the Vietnamese cuisine closer to Azerbaijan people? I think how to bring my cuisine. My job is to bring our cuisine, to bring Azerbaijan close to Vietnamese.
tất nhiên cho tôi là một sự vui vẻ lớn và một vấn đề lớn để xây dựng một trung tâm mới
tôi sẽ nói là một chuyện hợp tác
từ lúc tôi mới đến đây từ lúc tôi mới đến đây tôi đã gặp rất nhiều người thân nhau
những người học sinh ở đất nước của tôi
một điều mà tôi thích về trí tuyệt của người việt là người việt không bao giờ quên một điều tốt nhất
vì vậy anh chỉ cần làm một điều tốt cho người việt và họ sẽ thay đổi
Different parts of Vietnam. So I think in 2018 we will already witness activity here in
những người việt trong những đất nước này thực sự quan tâm đến tình yêu và tình yêu có thể mở nhiều cửa trong đất nước của anh
trước khi tôi đến đây trải nghiệm rất tuyệt vời
trải nghiệm tuyệt vời vì những người đã gặp tôi trong lúc đầu tiên
Countries. I think that in 2018 we will organize his visit to Vietnam.
The cooperation in the field of international transportations will be one of the key directions which will be developed soon and which will help to develop our other.
Other spheres of our economy. Which field of economic that
You think that we can develop between our countries? Hopefully we will be able to develop cooperation in the field of international transportation, but also.
tôi chỉ đau khổ về một thứ
đó là không có các bán hàng việt ở hà tây
To improve its collaboration this way. Agriculture is a field where we could also increase, enhance.
Our bilateral cooperation.
Trying to develop our rice production field. It's very well developed in.
và tôi thích thức ăn trà sữa thơm nhất
và nhiều thứ khác chắc chắn
nếu anh thích thức ăn việt
chắc chắn anh sẽ có những công việc để mang thức ăn việt

Students from many university, and now I think that they want to give you a question about your.
Country or your work. Is there any question for Ambassador Azerbaijan? You please. Hello, nice to meet you.
My name is Hạnh. I am studying at Hanoi University. I have a question for you. Can you tell us about some festivals in Azerbaijan? Interesting question. Actually, we between our nations, we have many.
Similarities, even we are far from each other, and one of them our celebration.
Of spring. You have Tet and we have Navruz. We call it Navruz. It's in March 2021st, and it's a big celebration for us when people celebrate with friends and families, preparing.

để mang thức ăn việt gần gũi đến người dân của hà tây
vì vậy tôi hy vọng anh sẽ thích thức ăn ở hà tây
Hương, nơi ta sinh ra và lớn lên từng ngày, nơi.
Cất giữ bao kỷ niệm tươi đẹp thời ấu thơ, luôn khiến cho bất kỳ.
Người con xa xứ nào cũng cảm thấy nao lòng mỗi khi nhắc tới.
Những ai đã từng đi xa có lẽ mới có thể thật sự thấu hiểu nỗi lòng.
Của những người con xa xứ. Và.
Trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng lắng nghe câu chuyện của một.
Người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ladies and gentlemen, people from all over the world hold a special sentiment for their hometowns, where they.
Were born and grew up, and where beautiful memories are kept.
Forever. Only those who have spent time far away from home can truly.
Understand the.